Nhân kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống ngành tình báo quốc phòng Việt Nam.
Mới đây tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, Phòng Tình báo Bộ Tham mưu miền B2.
Đã tổ chức cuộc họp mặt tri ân cán bộ làm công tác tình báo qua các thời kỳ.
Buổi họp mặt có sự tham gia của Đại tá Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Văn Tàu.
nguyên chính ủy Phòng tình báo miền B2, đại diện đến từ Tổng cục 2 Bộ Quốc phòng.
Cùng 400 cựu chiến binh là cán bộ làm công tác tình báo trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Và đế quốc Mỹ xâm lược.
Buổi họp mặt đã diễn ra trong không khí ấm cúng nhằm ôn lại kỷ niệm những năm tháng hào hùng.
Hoạt động và chiến đấu trong lòng địch để góp phần đắc lực vào giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước, góp phần giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Tại buổi họp mặt, Đại tá Nguyễn Văn Tàu, nguyên cụm trưởng cụm tình báo H63.
Đã kể lại những ngày tháng chiến đấu trong lòng địch với ba điệp viên nổi tiếng.
Như Thiếu tướng Phạm Xuân Ẩn, nữ điệp viên Tám Thảo, Nam Sơn.
Trong cụm đã có 4 người được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Và có 27 liệt sĩ đã hy sinh và cụm được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân năm 1997.